Chỉ còn hơn một giờ đồng hồ nữa sẽ diễn ra trận tứ kết Asian Cup.
Mười chín giữa đội tuyển Việt Nam và đội tuyển Nhật Bản trên sân vận động Al Maktoum, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Sau trận thắng đầy nghẹt thở trước Jordani, đội tuyển Việt Nam được người hâm mộ kỳ vọng sẽ làm nên điều kỳ diệu.
Để lần đầu tiên trong lịch sử góp mặt tại vòng bán kết của giải đấu.
Tuy nhiên, trước một đối thủ mạnh như Nhật Bản, đội tuyển Việt Nam được dự báo sẽ gặp nhiều khó khăn.
Để có được kết quả khả quan trong trận đấu tối nay.
Trước trận đại chiến với đội tuyển Việt Nam, đội tuyển Nhật Bản rơi vào bảng F tại Asian Cup.
Ở vòng bảng, Nhật Bản đã cho thấy họ là đội bóng sở hữu khả năng đẩy nhanh tốc độ ở quãng ngắn.
Cùng lối chơi tấn công đa dạng, vì thế Nhật Bản đã giành 9 điểm tối đa sau 3 trận vòng đấu bảng.
Song song với màn trình diễn gần như hoàn hảo trong khâu tấn công.
nhật bản cũng không ngại việc chơi phòng ngựa tại asian cup hai nghìn mười chín
Trước Ả Rập Xê Út ở vòng 1/8, đội bóng đang xếp thứ 50 trên bảng xếp hạng FIFA.
Thể hiện một bộ mặt khác khi chỉ cầm bóng với 23% thời lượng, chuyền ít hơn đối thủ gần 3,5 lần.
Phạm lỗi nhiều hơn gấp đôi đối thủ, nhưng vẫn giành chiến thắng chỉ với một bàn thắng.
Đội tuyển Nhật Bản được các chuyên gia nhận định rằng đây là một đội bóng khó đoán.
Và có thể triển khai lối chơi theo mọi phương án.
Nhật Bản hiện nay là đá rất thực dụng.
Có thể là họ không có đội hình mạnh nhất.
Nhưng mà gần như là các.
Các tuyến của họ đều rất đồng đều.
Tuyến giữa tôi nghĩ là rất mạnh mà.
Và Việt Nam chắc chắn sẽ phải có những cái cầu thủ phòng ngự thật tốt ở trong trận này.
Lợi thế của Việt Nam tôi nghĩ là tinh thần.
Vì hồi ASEAN vừa rồi thì U23 của mình đã thắng U23 Nhật Bản.
Tôi nghĩ đấy là cái lợi thế mà mình có thể mang vào trận đấu này.
Và ngược lại thì Nhật Bản cũng sẽ tỏ ra thận trọng trước Việt Nam.
Bất chấp việc hai.
Ngôi sao Yoshinori Muto và Hiroshi Sakai không thể ra sân thi đấu với đội tuyển Việt Nam.
Hầu hết những gương mặt còn lại trong đội hình đều đang thi đấu tại các câu lạc bộ lớn của châu Âu.
Vì vậy chắc chắn rằng trong tay huấn luyện viên Hajime Moriyasu đã có những phương án khác để sẵn sàng thay thế.
Ở phía bên kia chiến tuyến, đội tuyển Việt Nam đang có lợi thế khi được nghỉ nhiều hơn đối thủ một ngày.
Và hiện nay trong tay huấn luyện viên Park Hang-seo vẫn có đầy đủ các tuyển thủ để có thể triển khai lối chơi theo ý muốn.
Và sẵn sàng tạo bất ngờ trước đối thủ từng 4 lần vô địch Asian Cup. Tại vòng đấu ở vòng 1/8 khi gặp đối thủ Jordani là cái vòng ngự của chúng ta đã thi đấu tương đối tốt, hạn chế được tối đa những cái pha sút.
Ở gần vòng 16m50 thì chúng ta vẫn phải tuân thủ đúng nguyên tắc là phòng ngự chặt, tránh phạm lỗi ở gần khu cấm địa. Nhật Bản là một trong bốn đội là mạnh nhất của châu lục. Tuy nhiên là trong thể thao là không thể nói trước được điều gì và tôi vẫn hy vọng là hôm nay sẽ là một cái ngày mà đội tuyển thi đấu là tưng bừng, để lại ấn tượng tốt đẹp trong lòng người hâm mộ. Sức mạnh của đội tuyển Nhật Bản trên đấu trường châu lục đã được khẳng định.
Bởi vậy, khi đối đầu với một đối thủ đẳng cấp hơn về mọi mặt.
Các học trò của huấn luyện viên Park Hang-seo chắc chắn phải tập trung thi đấu và nỗ lực hết sức.
Để có thể vượt qua ngọn núi lớn mang tên Nhật Bản và tạo ra kỳ tích tiếp theo.